Tài chính 24/7. Ngày 3 tháng 10 tại Hà Nội, Chính phủ Việt Nam và Ngân hàng Thế giới WB tổ chức công bố báo cáo.
Đánh giá chi tiêu công Việt Nam, chính sách tài khóa hướng đến bền vững, hiệu quả và công bằng.
Báo cáo đã đưa ra 68 khuyến nghị chính, bao gồm các biện pháp chính sách có thể được cân nhắc.
Cho một chương trình củng cố tài khóa, đảm bảo bền vững tài khóa nhưng ít ảnh hưởng tới tăng trưởng kinh tế.
Thông qua duy trì mức độ chi tiêu hợp lý cho đầu tư phát triển và đảm bảo các mục tiêu xã hội.
Các khuyến nghị về định hướng cơ cấu lại ngân sách ở mức độ nhất định cho phù hợp.
Bao gồm phân bổ ngân sách giữa trung ương và địa phương, giữa đầu tư và thường xuyên.
Và giữa các lĩnh vực trong cùng một ngành.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Tài chính Đỗ Hoàng Anh Tuấn cho biết.
Nhằm đảm bảo bền vững về tài khóa, Quốc hội Việt Nam đã có nghị quyết yêu cầu giảm thâm hụt ngân sách.
Và đưa mức bội chi ngân sách cho cả giai đoạn 2016-2020 không quá 3,9% GDP.
Phấn đấu đến năm 2020 không quá 3,5.
GDP. Theo báo cáo của Bộ Tài chính, thu cân đối ngân sách nhà nước tháng 9 năm 2017 ước đạt 77.000 tỷ đồng.
Lũy kế 9 tháng đạt 843 tỷ đồng, bằng 69,5% dự toán.
Trong đó thu nội địa tháng 9 ước đạt 57,7 nghìn tỷ đồng, lũy kế 9 tháng đạt 663,7 nghìn tỷ đồng.
bằng 67 dự toán, tăng 11,4 so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Cụ thể, thu từ khu vực doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài đạt 60,1 dự toán.
Thu từ khu vực kinh tế ngoài quốc doanh đạt 66,3% dự toán.
Thu từ khu vực doanh nghiệp nhà nước đạt 60,1% dự toán, giảm 3,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Tuy nhiên, số thu nội địa về tổng thể vẫn đạt khá so với cùng kỳ năm trước.
Tăng 13,9%, chủ yếu nhờ các khoản thu gián tiếp.
Tiến độ thu ngân sách của địa phương cơ bản đạt khá so với dự toán và tăng so với cùng kỳ năm trước.
Ước tính có 43 trên 63 địa phương thu đạt trên 72% dự toán.
Và 58 trên 63 địa phương thu cao hơn so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Theo báo cáo của Cục Thuế Tp Hcm, số nợ có khả năng thu đến cuối tháng 9 là hơn 10.000 tỷ đồng.
Giảm 7,2 so với số nợ thời điểm 31 tháng 12 năm 2016.
Để tiếp tục giảm số tiền nợ thuế, Cục Thuế đã có nhiều giải pháp.
Trong đó có thực hiện nghiêm quy trình cưỡng chế nợ thuế.
Cụ thể, đến nay đã tiến hành hai đợt thông báo công khai.
Thông tin 391 doanh nghiệp nợ thuế lên trang thông tin điện tử của Cục Thuế.
Cũng theo lãnh đạo Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh, tổng số nợ có khả năng thu đến thời điểm.
Ngày 30 tháng 9 năm 2017 là 10.072 tỷ đồng, giảm 7,2% so với thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Kết quả thu nợ thuế năm 2016 chuyển sang 2017 là 8.191 tỷ đồng.
Trong đó bằng biện pháp quản lý nợ là 5.146 tỷ đồng.
bằng biện pháp cưỡng chế nợ thuế là 3.054 tỷ đồng.
Đại diện Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, phấn đấu đến ngày 31 tháng 12.
Năm 2017, số nợ thuế trên địa bàn quản lý sẽ không vượt quá 5% tổng thu ngân sách nhà nước.
Bộ Thương mại Trung Quốc và Liên minh Kinh tế Á-Âu EEU đã đạt được một số nhất trí quan trọng.
Trong việc phát triển hợp tác kinh tế và thương mại song phương.
Sự sắp xếp thể chế đầu tiên của loại hình này.
Tiến bộ này sẽ giúp tiếp tục loại bỏ các rào cản phi thuế quan, cải thiện thuận lợi hóa thương mại.
Tăng cường sự phối kết hợp của sáng kiến con đường tơ lụa của Trung Quốc và.
Đồng thời thúc đẩy sự phát triển sâu sắc các quan hệ kinh tế và thương mại giữa Trung Quốc và EEU.
Theo các thành viên của nó.
Nga và Kazakhstan, hai nền kinh tế lớn nhất trong EAEU.
Chủ yếu cung cấp các hàng hóa như dầu mỏ và kim loại cho Trung Quốc.
Và nhập khẩu các hàng hóa như sợi, xe hơi và đồ điện tử.
Tại thời điểm bắt đầu đàm phán năm 2015, giao dịch thương mại nội khối EAEU ở mức 45 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó thương mại giữa Nga và Trung Quốc đạt 64 tỷ đô la Mỹ.
So với tổng kim ngạch thương mại của Trung Quốc.
Là 3.800 tỷ đô la Mỹ.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương Philippines cho biết.
Sự gia tăng của đồng tiền Trung Quốc trong hệ thống tài chính toàn cầu.
Đã đặt nền móng cho mối quan hệ thương mại chặt chẽ hơn giữa Trung Quốc và Philippines.
Thống đốc cho biết Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của nước ông. On the road.
Và những gì cần phát triển hơn nữa là dòng đầu tư.
Theo Ngân hàng Trung ương Philippines, các động thái dự kiến của Fed.
Được thông báo tốt cho thị trường và cũng đã cho thị trường một thời gian để chuẩn bị.
Ông cũng nói rằng Philippines sẵn sàng cho những điều. A local trading market for peso
Không chắc chắn mà nó có thể mang lại.
Một trong những chuẩn bị của nó là đa dạng hóa dữ liệu ngoại tệ.
Cũng có những biện pháp khác.
Cục Dữ liệu Liên bang Mỹ dự kiến giảm bớt bảng cân đối kế toán từ tháng này.
Khi Fitch trước đó quyết định nới lỏng gói kích thích của mình.
Nó đã gây ra những cú sốc cho nền kinh tế ở Đông Nam Á.
Việc thực hiện thống nhất đầu mối kiểm soát chi, công tác kiểm soát chi ngân sách.
Cũng được tổ chức lại.
Theo hướng tập trung, thống nhất trong toàn hệ thống để khắc phục các tồn tại, hạn chế.
Của mô hình tổ chức công tác kiểm soát chi hiện nay.
Mục đích của đề án là thống nhất đầu mối kiểm soát chi sẽ kiểm soát các khoản chi ngân sách hiệu quả.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho các đơn vị sử dụng ngân sách.
Việc tập trung nhiệm vụ kiểm soát các khoản chi ngân sách nhà nước.
Và một phòng kiểm soát chi là bước đi cần thiết để tiến tới thực hiện thanh toán điện tử.
Theo đúng tinh thần nghị quyết số 36A NQCP ngày 14 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Về chính phủ điện tử. Trong suốt thời gian qua.
Kho bạc nhà nước đã xây dựng và hoàn thiện cơ chế, quy trình kiểm soát chi ngân sách nhà nước.
Theo hướng kiểm soát chi một cửa, đơn giản, rõ ràng, minh bạch về hồ sơ, chứng từ và nội dung kiểm soát.
Rút ngắn thời gian kiểm soát chi, đồng thời phân định rõ trách nhiệm quyền hạn của cơ quan.
Xây dựng hành lang pháp lý nhằm xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực kiểm soát chi ngân sách nhà nước.
Đề án thống nhất đầu mối kiểm soát các khoản chi ngân sách nhà nước qua kho bạc nhà nước.
Đây là một cái đề án rất quan trọng mà về hệ thống kho bạc nhà nước.
Chúng tôi là thực hiện theo cái chiến lược phát triển kho bạc nhà nước.
Theo cái quyết định số 138 của Thủ tướng Chính phủ đã quyết định từ năm 2000.
Để triển khai cái chiến lược này thì chúng tôi đã xây dựng cái đề án này.
Và đồng thời căn cứ vào quyết định số 09.
Ban hành năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về cái cơ chế một cửa liên thông trong các cái cơ quan hành chính nhà nước.
Và căn cứ vào cái quyết định của Bộ trưởng Bộ Chính ban hành về cái kế hoạch cải cách cái thủ tục hành chính.
Trong ngành tài chính nói chung và trong hệ thống kho bạc nói riêng.
Trong đó thì Bộ trưởng Bộ Chính cũng đã ban hành cái quyết định số 9.
Trong đó một loạt các danh mục các đề án.
Trong đó có đề án về tập trung cái quy trình kiểm soát chi và giao cho Kho bạc Nhà nước để thực hiện.
Mục tiêu của đề án là thống nhất đầu mối kiểm soát các khoản chi ngân sách nhà nước.
Qua hệ thống kho bạc nhà nước theo hướng tập trung vào một đầu mối.
Theo đó, chuyển nhiệm vụ kiểm soát chi thường xuyên từ bộ phận kế toán.
Sang cho bộ phận kiểm soát chi thực hiện kiểm soát.
Bao gồm từ khâu tiếp nhận hồ sơ giấy hoặc tiếp nhận hồ sơ điện tử trên dịch vụ công.
Kiểm soát hồ sơ, nhập yêu cầu thanh toán.
Đề án đã phân tích cụ thể các ưu nhược điểm của phương án.
Đặc biệt là đánh giá chi tiết về các tác động khi thực hiện phương án.
Như tác động đến cơ chế chính sách, quy trình nghiệp vụ, tổ chức thực hiện.
Công tác kế toán, tổ chức, bộ máy, con người, cơ sở, vật chất.
Bố trí nơi làm việc, công tác đào tạo cán bộ, công nghệ thông tin.
Đề án cũng đưa ra các giải pháp nhằm khắc phục các nhược điểm.
Cũng như các tác động khi triển khai thực hiện.
Khi triển khai cái đề án thống nhất đầu mối kiểm soát chi này.
Thì chúng tôi đã phải tính tới cái chuyện để giao dịch điện tử rồi.
Và đây cứ là cái cơ sở để chúng tôi triển khai cái dịch vụ công.
Triển khai cái thanh toán điện tử sau này.
Trước hết thì cũng phải hiểu là cái công tác kiểm soát chi thì trước đây.
Là tập trung ở hai đơn vị trong một kho bạc.
Tức là phòng kế toán thực hiện nhiệm vụ kiểm soát chi thường xuyên.
Phòng kiểm soát chi thì thực hiện kiểm soát chi đầu tư.
Đến bây giờ triển khai thực hiện đề án thì chúng tôi đã tập trung.
Về một đầu mối theo đúng cái nguyên tắc.
Tức là một cửa, một giao dịch viên.
Qua cái triển khai này thì nó cũng có trên một số cái kết quả.
Tức là đã nhìn thấy là chẳng hạn như là cái quy trình thực hiện.
Và trên hệ thống TAMIS thì đã được hoàn thiện toàn bộ.
Từ các khâu phê duyệt lãnh đạo tập trung.
Thì nó đã có giảm thiểu được cái thủ tục hành chính.
Và thứ hai là nó mang lại cái mà thời gian rút ngắn.
Cho khách hàng đến giao dịch.
Cái mà điểm mà lớn nhất của chúng tôi.
Đấy là khi thống nhất đầu mối kiểm soát chi này.
Thì một khách hàng chỉ phải tập trung vào một cán bộ kiểm soát chi.
Một giao dịch viên và một cửa.
Trong quá trình chạy thử nghiệm tại hai kho bạc nhà nước.
Là Phú Thọ và Thừa Thiên Huế.
Đề án đã nhận được sự ủng hộ của các đơn vị sử dụng ngân sách.
Chủ đầu tư, ban quản lý dự án trong hoạt động giao dịch.
Thanh toán. Đồng thời, việc luân chuyển chứng từ chi ngân sách nhà nước.
Trong nội bộ kho bạc nhà nước được thực hiện hoàn toàn.
Trên hệ thống TAPMIS, mạng thông tin quản lý ngân sách và kho bạc.
Nên có sự kiểm soát, giám sát của lãnh đạo đơn vị kho bạc nhà nước.
Đảm bảo việc xử lý hồ sơ chứng từ được nhanh, kịp thời.
Nhiều khoản chi, nhất là các khoản chi thường xuyên.
Chi an sinh xã hội, chi bằng tiền mặt.
Trước đây thì cái giao vốn thì thông thường là giao bằng giấy.
Và cái luân chuyển từ kho bạc trung ương.
Đến các kho bạc tỉnh thì bằng giấy.
Nhưng hiện nay thì cái việc này đã được chuyển bằng cái công nghệ là thông tin.
Vì vậy là cái khâu giao vốn nó cũng sẽ nhanh.
Và giảm rút ngắn cái thời gian mà vốn được ghi từ Bộ Tài chính đến kho bạc.
Và cái người, cái cơ quan được giao vốn.
Thì có cái thời gian ngắn để mà sẵn sàng cái nguồn vốn.
Để mà thanh toán cho các đơn vị khi có khối lượng công tác hoàn thành.
Thời gian tới, để đảm bảo thực hiện thành công đề án.
Kho bạc Nhà nước cho biết tiếp tục theo dõi, giám sát, hướng dẫn.
Và tháo gỡ những khó khăn vướng mắt.
Trong quá trình triển khai thực hiện đề án.
Đồng thời, Kho bạc Nhà nước sẽ tiếp tục tham gia.
Với các đơn vị thuộc Bộ Tài chính và các bộ ngành chức năng.
Trong việc rà soát, hoàn thiện cơ chế chính sách.
Về quản lý tài chính nói chung, quản lý và kiểm soát thanh toán.
Giữa các khoản chi ngân sách nhà nước nói riêng.
Thực hiện phân quyền nhiều hơn nữa cho các đơn vị sử dụng ngân sách.
Qua đó nâng cao tính chủ động, tự chịu trách nhiệm của các đơn vị.
Thưa quý vị, việc tham khảo ý kiến về đề xuất thu thuế tiền gửi tiết kiệm.
Của Bộ Tài chính đang gặp nhiều ý kiến trái chiều của dư luận.
Tuy nhiên đã có không ít ý kiến ủng hộ đề xuất này.
Vậy nên hay không nên đánh thuế lãi suất tiền gửi tiết kiệm?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Theo đề xuất này, Bộ Tài chính bổ sung các danh mục phải chịu thuế thu nhập.
Từ lãi gửi tiền ngân hàng, lãi cho vay vốn, bán ngoại tệ bao gồm.
Lãi tiền gửi tại các tổ chức tín dụng, lãi cho vay vốn dưới mọi hình thức.
theo quy định của pháp luật, phí bảo lãnh tín dụng và các khoản phí khác.
Trong hợp đồng cho vay vốn.
Đã có ý kiến cho rằng việc đánh thuế thu nhập từ lãi tiền gửi của các doanh nghiệp.
Và cá nhân tại các tổ chức tín dụng là một ý tưởng mới với mong muốn doanh nghiệp.
Chủ động tìm kiếm cơ hội sản xuất kinh doanh thay vì gửi vốn vào ngân hàng.
Để lấy lãi như hiện nay.
Cái mức thuế đó chỉ huy động vào những người mà có những cái khối lượng là tiền gửi lớn.
Và tiền gửi lớn ví dụ như là bán tài sản bất động sản, sau đó là thay vì đầu tư vào kinh doanh.
Đầu tư vào các cái khoản về cho vay để lấy lãi vân vân thì người ta lại giữ lại tiền để gửi tiết kiệm.
Và nguyên tắc về thuế thì các cái khoản tiền về đầu tư thì thường là sẽ bị huy động thuế thấp hơn.
Cái lãi để mà người ta cất giữ.
Nhưng mà Việt Nam mình hiện nay thì luật thuế thu nhập cá nhân lại lãi tiền gửi tiết kiệm thì lại không thuế.
Nhưng mà lãi đầu tư thì lại là thu thuế 5%, cái điều đó bất cập.
Cho nên theo quan điểm cá nhân tôi, chúng ta đưa cái lãi tiền gửi tiết kiệm vào thu thuế là hợp lý.
Nhưng không phải thu từ đồng đầu tiên mà nên để thu một cái mức nào đấy để không thu vào những cái người.
Có cái tiền nhàn rỗi và thu nhập thấp để gửi vào đó để dùng cái tiền để mà chi phí về tuổi già vân vân.
Và như vậy cái đối tượng đó sẽ không bị ảnh hưởng.
Thuế là một công cụ nhắm tới nhiều chính sách và để điều tiết.
Đánh thuế trên số lãi chứ không phải trên.
Gốc tiền gửi, mà lãi là thu nhập của doanh nghiệp hoặc cá nhân.
Bên cạnh đó, khi người dân gửi tiền vào ngân hàng, ngân hàng dùng tiền đó để kinh doanh.
Và sẽ trả người gửi tiền một khoản lợi nhuận.
Đây sẽ là khoản thu nhập bình thường và người dân cần phải đóng thuế với khoản thu nhập này.
Theo đó, ngoài việc bổ sung khoản thuế thu nhập từ tiền lãi cho vay của cá nhân.
Cần phải quy định thêm việc đánh thuế đối với tiền gửi nói chung.
Tiền gửi tiết kiệm nói riêng tại các tổ chức tín dụng khi vượt một mức nhất định.
Trong cái dự thảo tờ trình về thuế thu nhập cá nhân.
Thì không phải tất cả các cái đồng lãi về tiền gửi tiết kiệm thu từ đồng đầu tiên.
Và dự thảo của luật là gì?
Đối với lãi tiền gửi tiết kiệm mà vượt trên 5 triệu đồng một tháng.
Thì phần vượt trên 5 triệu đồng một tháng mới thu thuế và lãi suất và cái mức thuế thu có 5%.
Và nếu tính như vậy thì rõ ràng là gì?
Nếu như chúng ta có cái thu nhập mà dưới tiền lãi 5 triệu đồng một tháng.
Thì sẽ không phải chịu thuế.
với những nhận định
Định của chuyên gia kinh tế cho thấy.
Đề xuất chỉ quy định đánh thuế từ lãi tiền gửi chứ không phải đánh thuế từ khoản tiền gốc.
Việc các cá nhân hay các thành phần kinh tế dùng tiền để đầu tư hay gửi tiết kiệm đều là do họ chủ động quyết định.
Nhưng việc nộp thuế là nghĩa vụ và trách nhiệm của xã hội.
Tiền thuế đó là tiền của ngân sách, quay lại phục vụ xã hội.
Nên đó là việc làm hoàn toàn hợp lý, đúng đắn.
Hiện nay các quốc gia trên thế giới đều thực hiện đánh thuế trên lãi suất tiền gửi ngân hàng.
Chính vì vậy, việc cần hiểu rõ mục đích và mục tiêu của loại thuế này rất cần sự quan tâm đóng góp ý kiến của cộng đồng. Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin kết thúc tại đây. Chúng tôi rất mong.
Nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị. Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự và phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.